Ngày 24 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình cho biết vừa ban hành quyết định giao kế hoạch đầu tư 20 dự án xây dựng nâng cấp cơ sở dịch vụ hậu cần nghề cá với tổng số vốn là 355 tỷ đồng từ nguồn tiền bồi thường của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp, Formosa Hà Tĩnh.
Theo đó, nguồn vốn tập trung đầu tư các dự án xây dựng hoặc nâng cấp các khu neo đậu tránh trú bão cho tàu cá kết hợp bến cá, nạo vét cửa sông Ròn, sông Lý Hòa, xây dựng bến cá kết hợp dịch vụ hậu cần nghề cá ở các xã biển bãi ngang, xây dựng hệ hạ tầng tại các khu nuôi thủy sản tập trung.
UBND tỉnh Quảng Bình yêu cầu các chủ đầu tư khẩn trương thực hiện các thủ tục đầu tư, triển khai thi công đảm bảo tiến độ và chất lượng công trình, đảm bảo nguồn vốn sử dụng đúng mục đích, có hiệu quả, thực hiện đúng theo nguồn vốn được giao, không để xảy ra nợ đọng xây dựng cơ bản.
Thời gian thực hiện và giải ngân vốn đầu tư từ nguồn tiền này đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.